Trận mưa đá kéo dài xảy ra trên địa bàn một số tỉnh miền núi phía Bắc trong đêm ngày 17 và sáng ngày 18 tháng 3.
Đã gây nhiều thiệt hại về nhà cửa, tài sản, cây cối và hoa màu của nhân dân.
Đáng lưu ý đây đã là trận mưa đá thứ hai trong tháng 3 tại khu vực này.
Mưa đá tại tỉnh Lai Châu đã làm tốc mái hư hỏng hàng trăm ngôi nhà.
Nhiều tài sản và hoa màu của người dân ở các huyện Tam Đường, Sìn Hồ, thành phố Lai Châu tổng thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Tỉnh Yên Bái cũng thiệt hại nặng nề do mưa đá khi có gần 150 căn nhà bị hư hỏng nặng.
Hàng trăm hecta hoa màu và một số công trình công cộng tại huyện Lục Yên và Yên Bình cũng bị thiệt hại.
Chỉ trong 3 tháng đầu năm, dông lốc và mưa đá tại Yên Bái đã làm 5 người bị thương, gần 4.100 ngôi nhà bị hư hại.
Gần 240 ha hoa màu, cây lâm nghiệp bị gãy đổ, hàng chục công trình công cộng hư hỏng, thiệt hại gần 20 tỷ đồng.
Tại Tuyên Quang, dông lốc và mưa đá đã làm hư hỏng 15 ngôi nhà, hàng trăm hecta lúa, ngô, hoa màu và nhiều diện tích cam đặc sản đang trong giai đoạn đậu quả.
Đây là lần thứ ba kể từ đầu năm đến nay, các địa phương này xảy ra hiện tượng mưa đá.
Trước đó, trong khoảng từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 3, khu vực miền núi phía Bắc cũng chịu thiệt hại nặng nề do mưa đá.